Một vụ đuối nước rất thương tâm vừa xảy ra vào chiều ngày hôm qua tại thôn 5, xã Thiện Hưng, huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước, khiến ba cháu bé tử vong.
Nạn nhân là các cháu Đào Văn Toàn 6 tuổi cùng em trai là Đào Văn Thắng 4 tuổi và cháu gái Bùi Thiên Bảo Ngọc 4 tuổi.
Trước đó vào khoảng 10 giờ sáng ngày hôm qua, khi đang dọn vườn, anh Trần Đại Lâm thấy ba cháu bé đi chơi hướng đến ao nhà anh ở thôn 5 xã Thiện Hưng.
Do đang làm vườn nên anh Lâm không để ý, đến khoảng 11 giờ 30 phút cùng ngày, anh Lâm đi phát cỏ thì phát hiện có hai đôi dép trẻ em để ở trên bờ ao.
Nghi ngờ có chuyện chẳng lành, anh Lâm xuống ao kiểm tra thì phát hiện ba cháu bé đã tử vong.
Nhận được tin báo, công an huyện Bù Đốp nhanh chóng có mặt tại hiện trường, phối hợp với công an xã Hưng Phước điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.